Cũng liên quan đến tình hình Ukraine, Ngân hàng Thế giới WB vừa thông qua việc cấp tài chính bổ sung trị giá 1,49 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Để hỗ trợ trả lương cho nhân viên chính phủ và xã hội của nước này, qua đó mở rộng tổng hỗ trợ tài chính cam kết của WB dành cho Kiev lên đến hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Thông báo của Ngân hàng Thế giới cho biết những đảm bảo tài chính mới nhất được Anh, Hà Lan, Litva và Latvia đưa ra.
Dự án cũng sẽ nhận được sự hỗ trợ tài chính song song từ Italia cũng như đóng góp của một quỹ tín thác mới.
Giới chức Ngân hàng Thế giới cho biết hiện đang làm việc với các nước tài trợ để huy động hỗ trợ tài chính.
Nhằm giúp người Ukraine tiếp cận với các dịch vụ y tế, giáo dục và bảo trợ xã hội.
Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết chính phủ của ông cần viện trợ tổng cộng 7 tỷ đô la Mỹ mỗi tháng để tiếp tục hoạt động.